Khoa học. Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 38 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam, Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ trao giải thưởng Võ Trường Toản lần thứ 23 năm 2020 cho các cán bộ nhà giáo tiêu biểu.
Năm nay có 50 nhà giáo tiêu biểu được nhận giải thưởng Võ Trường Toản, trong đó có 14 cán bộ quản lý và 36 giáo viên.
Đây đều là gương có nhiều năm tâm huyết với nghề, đóng góp cho ngành giáo dục thành phố, như có những sáng kiến và giải pháp đổi mới phương pháp giảng dạy.
Tích cực ứng dụng công nghệ thông tin và hoạt động chuyên môn.
Đây cũng là giải thưởng truyền thống hàng năm của tp hcm nhằm kịp thời phát hiện, khen thưởng những đóng góp xứng đáng của các thầy cô giáo.
Tiếp tục lan tỏa lòng yêu nghề, tinh thần ham học hỏi, không ngừng đổi mới, sáng tạo trong giảng dạy và nhiệt huyết với nghề.
Trong sáng ngày 25 tháng 11, Trung tâm Hỗ trợ Phát triển Công nghiệp Cục Công nghiệp Bộ Công Thương đã phối hợp với Tổ chức Tài chính Quốc tế.
Thuộc nhóm Ngân hàng Thế giới và Tổ chức Lao động Quốc tế ILO.
Hội thảo kết nối doanh nghiệp công nghiệp ô tô, điện tử, cơ khí năm 2020.
Ngành công nghiệp hỗ trợ Việt Nam hiện nay còn nhiều hạn chế.
Nhìn chung, quy mô và năng lực cạnh tranh của các doanh nghiệp Việt còn yếu, chưa đủ lực để tham gia sâu vào chuỗi cung ứng, sản xuất toàn cầu.
Mặt khác, trong thời gian qua, liên kết đầu cuối trong chuỗi sản xuất vẫn chưa thực sự chặt chẽ.
Việt Nam hiện có gần 2 doanh nghiệp sản xuất phụ tùng linh kiện.
Trong đó, chỉ có khoảng 300 doanh nghiệp tham gia mạng lưới sản xuất của các tập đoàn đa quốc gia.
Tỷ lệ nội địa hóa các ngành công nghiệp ô tô, điện tử còn ở mức thấp.
Do đó, việc thu hút đầu tư hiệu quả và thúc đẩy kết nối kinh doanh, liên kết giữa các doanh nghiệp Việt Nam.
Với các doanh nghiệp đa quốc gia, các công ty sản xuất lắp ráp trong nước và nước ngoài.
Nâng cao giá trị gia tăng nội địa, sức cạnh tranh của sản phẩm và vị trí của doanh nghiệp Việt Nam.
Trong chuỗi giá trị toàn cầu là một trong những giải pháp quan trọng nhất.
Thưa quý vị, ngày 25 tháng 11, Hiệp hội Doanh nghiệp Hàn Quốc tại Việt Nam.
Và Đại sứ quán Hàn Quốc tại Việt Nam đã tổ chức sự kiện Ngày CSR Doanh nhân Hàn Quốc.
Chung tay chia sẻ 2020 nhằm tổng kết và chia sẻ thành quả hoạt động trách nhiệm xã hội.
Của doanh nghiệp Hàn Quốc tại Việt Nam trong những năm vừa qua với chính phủ và cả người dân Việt Nam.
Trên nền tảng của mối quan hệ đối tác hợp tác chiến lược.
Đến nay, số lượng doanh nghiệp Hàn Quốc đầu tư tại Việt Nam đã vượt ngưỡng 9.000 doanh nghiệp.
Đến thời điểm này, quy mô đầu tư lũy kế của Hàn Quốc vào Việt Nam đã đạt 43 tỷ đô la Mỹ.
Dự kiến sau khi hiệp định FTA Việt Nam Hàn Quốc có hiệu lực.
Mục tiêu trao đổi thương mại hai chiều đạt 70 tỷ usd vào cuối năm 2020.
Với sự cam kết của doanh nghiệp Hàn Quốc đang hoạt động tại Việt Nam.
Bằng việc đóng góp cho phát triển kinh tế bền vững.
Thông qua những việc làm nhằm nâng cao chất lượng đời sống của người lao động.
Và các thành viên trong gia đình cũng như sự phát triển chung của xã hội.
Sự kiện Ngày trách nhiệm xã hội doanh nhân Hàn Quốc chung tay chia sẻ.
Đã có 56 doanh nghiệp và tổ chức Hàn Quốc tham gia tài trợ 100 suất học bổng cho sinh viên Việt Nam.
Thưa quý vị, di sản văn hóa là một trong những tài nguyên và nguồn lực quan trọng nhất của du lịch Việt Nam.
Việc khai thác, phát huy giá trị kho tàng di sản văn hóa dân tộc qua con đường du lịch.
Góp phần quan trọng hình thành và phát triển loại hình kinh tế di sản ở Việt Nam.
Tuy nhiên đến nay thì kết quả đạt được mới chỉ là bước khởi đầu.
Điều quan trọng nhất để phát triển kinh tế di sản hiện nay là phải đổi mới tư duy.
Biến di sản thành tài sản và biến văn hóa thành hàng hóa.
Kinh tế di sản được hiểu là loại hình kinh tế khai thác, phát huy giá trị các di sản văn hóa của dân tộc.
Một cách phù hợp nhất để có thể tạo ra hàng hóa văn hóa đặc trưng.
Đưa vào phục vụ xã hội, đem lại lợi ích kinh tế.
Nói cách khác, đây chính là quá trình kinh tế hóa văn hóa.
Xây dựng các ngành công nghiệp văn hóa ở Việt Nam hiện nay.
Tuy nhiên, để làm tốt điều này, quan trọng nhất phải thay đổi tư duy và hành động. Muốn phát triển kinh tế di sản.

hiện nay ở hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội
Hiện nay ở Hà Nội, rất nhiều khu di tích như Văn Miếu Quốc Tử Giám, Hoàng thành Thăng Long hay Hỏa Lò đã và đang làm rất tốt việc này.
Việc đưa các sự kiện vào tổ chức tại di tích, cùng với đó là xây dựng các chuyên đề trưng bày, giới thiệu, quảng bá về văn hóa, lịch sử.
Bằng những tài liệu, hiện vật, hình ảnh cụ thể đã tạo nên sự thu hút, sức hấp dẫn cho di tích.
Đó cũng chính là loại hình kinh tế xanh, tạo nên sự phát triển bền vững mà vẫn bảo tồn được các nguồn lực tài nguyên cùng các giá trị của văn hóa bản địa.
Thưa quý vị, vào sáng ngày 25 tháng 11, Văn phòng UNESCO tại Hà Nội đã tổ chức lễ trao giải và triển lãm cuộc thi ảnh Việt Nam 2020 với chủ đề.
Lan tỏa sự quan tâm, chia sẻ tầm nhìn về đa dạng văn hóa.
Sau hơn 3 tháng phát động với hàng trăm tác phẩm gửi về, ban tổ chức đã chọn lựa để trao 3 giải nhất cho các tác phẩm.
Bạn nghề của tác giả Đinh Công Tâm, bức họa ven biển của Ngô Thị Thu Ba, du lịch sinh thái rừng dừa ngập mặn Bảy Mẫu tác giả Phan Vũ Trọng.
Cuộc thi được tổ chức với mong muốn đưa vẻ đẹp của di sản văn hóa và sáng tạo văn hóa Việt Nam tới với cộng đồng.
Những tác phẩm hình ảnh đẹp nhất do UNESCO lựa chọn sẽ được trưng bày tại các sự kiện quan trọng.
Đồng thời các tác phẩm thắng cuộc sẽ có cơ hội xuất hiện trong những ấn phẩm, sự kiện của UNESCO với ghi danh đầy đủ thông tin tác giả.
Triển lãm ảnh sẽ kéo dài từ nay cho đến hết ngày 2 tháng 12 năm 2020.
Ngày 25 tháng 11, Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức hội nghị tổng kết chương trình giảm nghèo giai đoạn
Gắn với thực hiện nghị quyết số 46 của Ban Thường vụ Tỉnh ủy và phong trào thi đua.
Cả nước chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau giai đoạn.

Năm năm qua, tỷ lệ hộ nghèo trên địa bàn tỉnh đã giảm từ gần 28% xuống còn hơn 9%.
Đặc biệt tỉnh Tuyên Quang không còn hộ nghèo thuộc đối tượng chính sách người có công với cách mạng.
Phấn đấu giai đoạn 2021 đến 2025, giảm tỷ lệ hộ nghèo bình quân từ 2 đến 2,5% một năm.
Đối với phong trào thi đua cả nước chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Đã trở thành nhiệm vụ trọng tâm, thường xuyên được các cấp, các ngành, các cơ quan đơn vị từ tỉnh đến cơ sở quan tâm thực hiện.
Tại hội nghị, các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp, các đại biểu đã ủng hộ quỹ vì người nghèo của tỉnh hơn 1 tỷ đồng.
Nhân dịp này, có 65 tập thể, 47 cá nhân được nhận bằng khen của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Vì có thành tích xuất sắc trong việc thực hiện chương trình giảm nghèo và phong trào thi đua cả nước chung tay vì người nghèo.
không để ai bị bỏ lại phía sau trên địa bàn tỉnh giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Đồng cảm với những khó khăn do hậu quả lũ lụt thời gian qua, người dân cả nước luôn hướng về miền Trung ruột thịt.
Nhiều hoạt động đã được kêu gọi để đồng hành cùng nhân dân vùng lũ, trong đó có các hoạt động khám chữa bệnh.
Và mới đây thì Bệnh viện Gia Liễu Trung ương cũng đã triển khai công tác tại nhiều tỉnh ở miền Trung nhằm nâng cao sức khỏe cho người dân sau lũ.
Sau lũ, các bệnh về da liễu bùng phát mạnh bởi môi trường nguồn nước.
Trong khi đó, thuốc men, cơ sở vật chất, điều kiện đi lại của người dân vẫn chưa được phục hồi hoàn toàn.
Bệnh viện Gia Liễu Trung ương đã thực hiện khám chữa bệnh tại nhiều điểm xã ở tỉnh Quảng Bình và Hà Tĩnh, là hai trong số những địa phương có thời gian ngập lụt dài nhất vừa qua.
Chương trình thiện nguyện không chỉ khám bệnh, tư vấn sức khỏe mà còn cấp phát thuốc miễn phí và tặng quà cho bà con miền Trung.
Đoàn công tác đã khám và cấp phát thuốc miễn phí cho gần 1.500 người dân.
Bên cạnh việc xây dựng lại cơ sở vật chất thì việc bảo đảm sức khỏe cho người dân sau lũ cũng là một trong những việc làm thiết thực và cấp bách.
Để giúp các trường học và trạm y tế tại các vùng lũ có nguồn điện đảm bảo an toàn sau mưa lũ.
Thì công ty điện lực tỉnh Quảng Bình đã cử các đội công tác đến những xã bị ngập sâu để kiểm tra và sửa chữa, cũng như là thay thế một số thiết bị điện bị hư hỏng.
Sau đợt lũ lịch sử, nhiều trường học ở hai huyện Quảng Ninh và Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình bị thiệt hại nghiêm trọng.
Đặc biệt hệ thống điện do ngâm lâu ngày trong nước rất dễ bị chập, gây mất an toàn cho học sinh khi trở lại trường.
Sau khi khảo sát, công ty điện lực Quảng Bình đã hỗ trợ kinh phí và cử công nhân thay thế toàn bộ hệ thống điện bị hư hỏng.
Tại các trạm y tế, công ty điện lực Quảng Bình cũng đã kiểm tra, sửa chữa và thay thế toàn bộ dây và thiết bị điện bị hư hỏng do mưa lũ kéo dài.
Thưa quý vị, hiện dịch bệnh sốt xuất huyết vẫn không ngừng gia tăng ở nhiều địa phương.
Tuy nhiên, công tác phòng chống căn bệnh truyền nhiễm này thì đang gặp phải không ít khó khăn.
Tình trạng người dân chủ quan và không thực hiện biện pháp phòng bệnh dù đã được khuyến cáo nhiều lần.
Cán bộ y tế khi đi kiểm tra thì cũng chỉ có thể dừng ở mức phạm vi nhắc nhở vì không hề có thẩm quyền xử phạt theo luật quy định.
Điểm tập kết mua bán phế liệu vỏ lốp cao su này đã tồn tại nhiều năm.
Nước đọng, loang quang sinh sôi, nguy cơ cao phát sinh sốt xuất huyết là điều khó tránh.
Xung quanh cơ sở cũng đã có người mắc căn bệnh này.
Mặc dù đã nhiều lần chính quyền địa phương và.
Trạm y tế đến tuyên truyền, nhắc nhở về việc thu gom, xử lý môi trường.
Nhưng chỉ cần cơ quan chức năng rời đi thì mọi thứ vẫn không có gì thay đổi.
Ở những địa phương khác thì còn có tình trạng người dân không hợp tác.
Không cho cơ quan chức năng phun hóa chất phòng bệnh. Nhà tôi đã tự phun rồi thì tôi không cần phun nữa, tôi tự tự lo được cái việc phòng chống sốt xuất huyết nhà tôi, hoặc là nhà tôi có con nhỏ thì chúng tôi không muốn phun vì sợ ảnh hưởng đến cháu.
Mặc dù gặp trường hợp người dân không chấp hành đúng các biện pháp phòng chống bệnh sốt xuất huyết.
Nhưng cán bộ y tế cũng chỉ có thể dừng ở phạm vi tuyên truyền, nhắc nhở vì không có thẩm quyền xử phạt.
Còn phía Ủy ban nhân dân thì cho rằng.
Việc áp dụng chế tài trong những trường hợp này khá khó do người dân có thực hiện phòng bệnh.
Nhưng chủ yếu để mang tính chất đối phó nên mầm bệnh vẫn phát sinh.
Chứ không hẳn là họ không làm.
Phòng bệnh là để bảo vệ sức khỏe cho bản thân.
Chứ không phải để đối phó với cơ quan chức năng tránh xử phạt.
Dịch bệnh sốt xuất huyết vẫn đang gia tăng và đang ở giai đoạn đỉnh dịch.
Người dân không nên chủ quan.
Công an tỉnh Bình Dương vừa phát hiện và tạm giữ một xe ô tô vận chuyển khoảng 4.300 gói thuốc lá.
Điếu ngoại nhập không hề có hóa đơn và chứng tử hợp pháp.
Ngày 24 tháng 11, tại ngã tư đại lộ Bình Dương giao với đường Huỳnh Văn Cù.
Thành phố Thủ Dầu Một, cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Dương phát hiện một ô tô hiệu Vios.
Có dấu hiệu nghi vấn nên đã dừng phương tiện để kiểm tra.
Trên xe, cảnh sát giao thông phát hiện khoảng 4.300 bao thuốc lá.
Ngoại nhập lậu không hóa đơn chứng từ và một biển kiểm soát ô tô.
Lái xe Nguyễn Quang Nhật khai trở thuê số thuốc lá này từ huyện Hóc Môn đến thị trấn Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Nhật cũng khai đã sử dụng biển kiểm soát ô tô giả để qua mắt lực lượng chức năng.
Sự việc đã được lập biên bản, bàn giao cho công an thành phố Thủ Dầu Một xử lý theo quy định.
Ngày 25 tháng 11, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk đang đấu tranh lấy lời khai.
Của một nhóm đối tượng để làm rõ về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Trước đó vào chiều tối ngày 24 tháng 11, lực lượng công an đã đột kích vào nhà của Nguyễn Văn Nghĩa.
Tuổi ở thôn 22 xã Cư Ni, huyện Eka và phát hiện trên 10 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức đánh bài liêng ăn tiền.
Tại hiện trường, công an thu giữ trên 30 triệu đồng tiền mặt, một xe ô tô, 5 xe máy, 10 chiếc điện thoại di động.
Nhiều bộ bài cùng các dụng cụ liên quan phục vụ cho việc đánh bạc.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Thưa quý vị, bóng đá thế giới vừa đón nhận một thông tin gây sốc vào tối qua theo giờ Việt Nam.
Huyền thoại bóng đá Diego Maradona đã qua đời ở tuổi 60 sau một cơn đau tim.
Vâng, phát ngôn viên của huyền thoại Diego Maradona vừa xác nhận thông tin là.

Argentina đã qua đời sau một cơn đau tim từ biến chứng sau ca phẫu thuật não vừa qua.
Hãng thông tấn Clarin của Argentina thì khẳng định là tin tức Maradona qua đời sẽ gây sự bàng hoàng đối với cả thế giới.
Khi mà Maradona là một trong những cầu thủ vĩ đại nhất của mọi thời đại.
Ông là đội trưởng tuyển Argentina vô địch World Cup năm 1998.
Maradona thì cũng đã giành được hai chức vô địch là Serie A với Napoli của Ý.
Cũng như là cúp nhà vua Tây Ban Nha với Barcelona.
Vĩnh biệt Diego Maradona, một cầu thủ, một huấn luyện viên và một huyền thoại của bóng đá thế giới.
Xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Vào ngày 25 tháng 11, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan cho biết là ông đã điện đàm với người đồng cấp Nga Vladimir Putin.
Trong đó thảo luận về khả năng tăng cường nỗ lực duy trì lệnh ngừng bắn ở khu vực Nagorno-Karabakh.
Theo đó thì sẽ có thêm các nước khác trong khu vực tham gia.
Theo văn phòng Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan bày tỏ hy vọng rằng.
Một trung tâm chung do Thổ Nhĩ Kỳ và Nga thành lập để giám sát việc thực hiện lệnh ngừng bắn.
Sẽ bắt đầu đi vào hoạt động trong thời gian sớm nhất như một phần trong nỗ lực giải quyết vấn đề Nagorno-Karabakh.
Và đảm bảo sự ổn định lâu dài trong khu vực.
Ông đề cập đến việc sẽ có thêm quốc gia giám sát ngừng bắn, tuy nhiên không nói rõ đó là nước nào.
Ngày 25 tháng 11, Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Ursula von der Leyen cảnh báo.
Bất kỳ thỏa thuận thương mại hậu Brexit nào với Anh không được phép gây phương hại tới thị trường chung của châu Âu.
Chủ tịch Ủy ban châu Âu bà Ursula von der Leyen cho biết EU sẽ nỗ lực hết sức để đạt được thỏa thuận thương mại với Anh.
Nhưng vẫn cảnh báo rằng London phải đồng ý với các quy định thương mại công bằng.
bà khẳng định bất kỳ thỏa thuận nào đạt được giữa hai bên không được gây ra
bà khẳng định bất kỳ thỏa thuận nào đạt được giữa hai bên không được gây phương hại tới thị trường chung châu âu
Vốn được cho là cánh cửa bảo vệ cho sự thịnh vượng và giàu có của châu lục này.
Bà nhắc lại lời cảnh báo của EU rằng Anh sẽ không được lợi khi không còn là thành viên của EU.
Theo Chủ tịch EC, hiện còn rất ít thời gian để hai bên có thể thảo luận và phê chuẩn bất kỳ thỏa thuận thương mại nào.
Trước khi Anh chính thức rời thị trường chung EU vào ngày 1 tháng 1 năm 2021. Người dân.
bà nhắc lại lời cảnh báo của eu rằng anh sẽ không được lợi khi không còn là thành viên của châu âu
Một công ty phân tích dữ liệu cho biết nhu cầu mua hàng đợt này không tăng đột biến như hồi tháng 3.
Doanh số bán hàng tại các siêu thị khi đó tăng 60% so với cùng kỳ năm ngoái.
Nhà chức trách New Zealand ngày 25 tháng 11 cho biết đã phát hiện trên 100 con cá voi hoa tiêu bị mắc cạn hàng loạt.
Tại quần đảo Chatham, phía bờ biển đông của nước này khoảng 800 km.
Hầu hết những con cá voi bị mắc cạn vào cuối tuần qua và những nỗ lực giải cứu chúng đã bị cản.
Trở do quần đảo Chatham nằm ở vị trí xa xôi.
Theo Cục Bảo tồn của New Zealand cho biết, 97 con cá voi hoa tiêu và 3 con cá heo mũi chai đã chết.
Trong vụ mắc cạn, chỉ có 26 con cá voi còn sống, tuy nhiên phần lớn trong số chúng có vẻ rất yếu.
Và bị thương do biển động. Các vụ động vật biển mắc cạn hàng loạt xảy ra khá phổ biến tại quần đảo.
Chatham với số lượng động vật bị chết lên tới 1.000 con chỉ trong một lần mắc cạn hồi năm 1918.
Còn bây giờ như thường lệ sẽ là những thông tin trong chuyên mục điểm báo của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh đã lên kế hoạch thu phí đối với một số phương tiện vào trung tâm thành phố.
Đây cũng là giải pháp mà thủ đô Hà Nội từng đưa ra cách đây không lâu nhằm giải quyết nạn ùn tắc giao thông.
Vậy đây có phải là giải pháp căn cơ?
Bài viết được đăng tải trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Mới đây, thành phố Hồ Chí Minh đã phê duyệt đề án tăng cường vận tải hành khách công cộng.
Kết hợp kiểm soát sử dụng phương tiện cơ giới cá nhân tham gia giao thông trên địa bàn tp hcm.
theo lộ trình của đề án trong giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ thu phí xe ô tô vào trung tâm sau khi Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh phê duyệt đề án.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm sẽ tiến hành xây dựng một đề án riêng nghiên cứu 34 cổng thu phí ô tô.
Nằm trong đề án tổng thể về thu phí ô tô vào trung tâm.
Các chuyên gia cho rằng việc thu phí như thế thì chỉ mang tính tận thu, ùn tắc giao thông mới là vấn đề nan giải. Thưa quý vị.
Bộ Giao thông Vận tải đang đốc thúc các đơn vị liên quan gấp rút hoàn thành hệ thống thu phí tự động không dừng ETC.
Ở các trạm thu phí bot để đưa vào vận hành trước ngày 31 tháng mười hai.
Gấp rút hoàn thành vận hành hệ thống thu phí ETC là bài viết được đăng tải trên báo Nhân dân số ra ngày hôm nay.
Thực hiện chủ trương của Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ, Bộ Giao thông Vận tải phân chia hệ thống ETC thành hai giai đoạn.
Trong đó giai đoạn 1 gồm các trạm trên quốc lộ 1 và quốc lộ 14, đường Hồ Chí Minh qua Tây Nguyên và một số tuyến đường cao tốc.
Tổng số là 44 trạm. Giai đoạn 2 gồm 33 trạm còn lại trên các tuyến quốc lộ.
Tuy nhiên, do việc đầu tư hệ thống ETC là hình thức đầu tư mới, phức tạp về công nghệ và thủ tục pháp lý.
Liên quan nhiều đến chủ thể tham gia thực hiện, quản lý chưa có kinh nghiệm.
Nên dẫn đến trong quá trình triển khai thì có một số vướng mắc và ảnh hưởng đến tiến độ.
Quy định mới tăng thuế giá trị gia tăng từ 3% lên mức 10% áp dụng từ ngày 5 tháng 12 với tài xế xe công nghệ.
Một số ứng dụng gọi xe đang tính toán khả năng sẽ tăng cước phí có lộ trình.
Với quy định mới trong Nghị định 126.
Có hiệu lực từ ngày 5 tháng 12, thì mức thuế giá trị gia tăng nộp 10% phát sinh trên tất cả các quốc xe.
Thay vì mức 3% như hiện nay, nên đại diện các ứng dụng gọi xe cho biết đang tính toán các phương án điều chỉnh giá cước.
Trường hợp để bảo đảm mức thu nhập hiện tại cho tài xế sẽ phải tăng thêm cước 8%.
Hệ quả là số chuyến xe sẽ bị giảm 45%, đồng nghĩa với việc doanh nghiệp và người tiêu dùng sẽ chịu thiệt.
Nếu theo quy định mới áp dụng từ ngày 5 tháng 12, tài xế sẽ giảm khoảng 7,3% thu nhập.
So với hiện nay.
Trong khi đó, báo Hà Nội mới số ra ngày hôm nay đăng tải thông tin cần có giải pháp xóa bỏ triệt để.
Loại hình kinh doanh bán lẻ xăng tự phát dưới hình thức đóng vào can, chai hay là những trụ bơm lắc tay.
Cây xăng mini hay là cột bơm xăng di động.
Cục Quản lý Thị trường thành phố Hà Nội cho biết từ đầu năm 2020 đến nay, toàn thành phố đã xử phạt và tịch thu đồ nghề.
Tại 4 điểm bán xăng tự phát với số tiền phạt mỗi lần hàng chục triệu đồng.
Nhưng các hình thức kinh doanh xăng tự phát.
Như thế này vẫn chưa hề chấm dứt.
Kinh doanh xăng thì đòi hỏi phải tuân thủ nghiêm ngặt các quy định về phòng chống cháy nổ và nhiều điều kiện khác.
Rất cần lực lượng chức năng và đặc biệt là chính quyền các cấp cơ sở có giải pháp xử lý hiệu quả.
Triệt để, thường xuyên kiểm tra, bởi chỉ khi giải quyết được tận gốc.
Thì mới có thể xóa bỏ được nỗi lo tiềm ẩn từ những điểm bán lẻ xăng tự phát.
Thưa quý vị, mạnh tay với chợ tự phát, nâng cao trách nhiệm cơ quan chức năng.
Là bài viết đáng chú ý được đăng tải trên báo Sài Gòn Giải Phóng số ra ngày hôm nay.
Tại một số quận của thành phố Hồ Chí Minh, nhiều điểm kinh doanh chung quanh chợ truyền thống trên địa bàn.
Trở thành chợ tự phát, nhưng địa phương không thể xử phạt vi phạm hành chính liên quan đến lĩnh vực an toàn thực phẩm.
Mà chủ yếu chỉ nhắc nhở.
Ban Quản lý An toàn thực phẩm tp Hcm cho biết, tình trạng chợ tự phát tồn tại kéo dài nhiều năm.
Là do cán bộ chính quyền địa phương chưa làm hết trách nhiệm để xóa chợ tự phát.
Ngoài việc tuyên truyền, vận động và tổ chức điểm bán hàng mới, văn minh hiện đại.
Thì cũng cần phải xử lý nghiêm đối với hiện tượng cố tình vi phạm để trả lại đường giao thông cho người.
Cũng như phương tiện, trả lại mỹ quan đô thị cho thành phố.
Quý vị khán giả vừa theo dõi những thông tin mới nhất mà chúng tôi vừa cập nhật.
Còn bây giờ thì chương trình Chào ngày mới xin được tiếp tục với những tiểu mục đầy hấp dẫn khác.
Vâng, xin mời biên tập viên Mỹ Linh.
Vâng, xin cảm ơn.
Thưa quý vị, Quỹ tiền tệ quốc tế mới công bố báo cáo mới nhất về kinh tế Việt Nam.
Giá bất động sản vẫn tiếp tục tăng cao.
Đáng chú ý, cho vay tiền với thế chấp bằng quyền kiểm soát iCloud.
đang là hiệu quả của quốc tế
Tín dụng đen mới tại Việt Nam.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Giá vàng nhẫn 4 số 9 SJC hiện đang bán ra ở mức 54,35 triệu đồng một lượng.
So với giá vàng thế giới quy đổi, giá vàng nhẫn 4 số 9 SJC đang cao hơn 2 triệu đồng một lượng.
Giá mua bán vàng nhẫn chênh lệch đến 550.000 đồng một lượng.
Chênh lệch này khiến giá đô la Mỹ tự do liên tục nhích lên.
Tại thị trường Việt Nam, giá đường tăng từ 500 đến 1.500 đồng một kg.
Đường cát tăng từ 14 đồng một kg lên 15 500 đồng một kg.
Những yếu tố bất thường đã khiến cho vụ ép mía 2020-2021 không thể hoạt động vào tháng 10 như truyền thống.
Với nguồn cung sẵn có, Hiệp hội Mía đường Việt Nam dự báo sẽ không thiếu hụt đường.
Trong các tháng tới tại thị trường trong nước.
Bộ Tài chính cho rằng việc rút ngắn thời gian điều chỉnh giá xăng dầu.
Giúp hoạt động điều hành giá xăng dầu trong nước sát với thế giới.
Theo đó, sẽ khắc phục hạn chế mất cân đối cung cầu.
Do độ trễ về giá, đặc biệt khi giá xăng dầu thế giới xuất hiện biến động tăng giảm nhanh trong thời gian ngắn.
Theo các chuyên gia, có thể giảm xuống 7 hoặc 5 ngày điều chỉnh giá xăng dầu.
VNPT sẽ phủ sóng 5G tại một số địa điểm ở Hà Nội.
Chủ yếu ở khu vực phố đi bộ Hồ Hoàn Kiếm và quận Hai Bà Trưng.
Còn ở thành phố Hồ Chí Minh, doanh nghiệp sẽ phủ sóng 5G tại các địa điểm tập trung đông người.
Như phố đi bộ, Nguyễn Huệ, khu vực nhà thờ Đức Bà quận 1 và trung tâm quận 3, quận 10.
IMF dự báo nền kinh tế Việt Nam tăng trưởng ở mức 2,4% trong năm nay.
Thuộc nhóm cao nhất thế giới và sẽ phục hồi trong năm 2021.
Tăng trưởng được dự báo sẽ mạnh mẽ trở lại, đạt mức 6,5% khi hoạt động kinh tế trong nước và nước ngoài trở lại bình thường.
Tuy nhiên, vẫn còn bất chắc khi dịch bùng phát trở lại.
Việt Nam cần linh hoạt điều chỉnh quy mô và cơ cấu hỗ trợ chính sách.
Thị trường đang phát triển thiếu cân đối do thiếu loại nhà ở vừa túi tiền.
thừa cung nhà ở vừa tuy tiền
Cao cấp khi căn hộ cao cấp chiếm đến 72,5% nguồn cung.
Cao nhất trong tổng số nhà ở thương mại, tăng 24,5% so với năm 2019.
Hiện căn hộ trung cấp 2 phòng có giá khoảng 2,5 tỷ đồng.
Năm triệu đồng một mét vuông, cao hơn 20 lần so với thu nhập cá nhân.
Theo các doanh nghiệp, giá đầu vào quá cao do thủ tục hành chính kéo dài.
Nhiêu Khê nên không thể giảm giá.
Hình thức cho vay này đang được quảng bá rộng rãi.
Chỉ cần tìm kiếm trên trang Google theo từ.
Cho vay tiền bằng iCloud. Trong vòng 0,53 giây đã có ngay 680.000 kết quả có liên quan.
Vay qua iCloud với lãi suất phổ biến từ 0,5 đến 1% một ngày, trên 20% trong 50 ngày.
Người đi vay mất quyền quản lý iCloud, bị kiểm soát thông tin, định vị.
Bị nắm giữ thông tin tài khoản ngân hàng và email cá nhân.
Nhóm cho vay còn khủng bố tinh thần người thân, bạn bè qua danh.
Chuyển sang các thông tin về giao thông.
Thưa quý vị, Công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với bị can Lê Đức Anh, 27 tuổi, ngụ tại tỉnh Long An.
Là lái xe tải gây ra vụ tai nạn giao thông làm thiệt mạng ba người tại thành phố Mỹ Tho.
Theo cơ quan điều tra, ngày 30 tháng 10, Lê Đức Anh lái xe tải trên quốc lộ 1 hướng từ ngã ba Trung Lương, thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến giao lộ ngã ba quốc lộ 1 và quốc lộ 50 thì xảy ra va chạm với xe máy do chị Lê Thị Yến Nhi, 23 tuổi điều khiển.
chở theo mẹ ruột và con gái ruột, khiến cả ba người trên xe máy tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Mỹ Tho đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ và khởi tố bị can đối với Lê Đức Anh theo khoản 3 điều 260 Bộ luật hình sự.
Một tình huống giao thông nguy hiểm. Vào khoảng 16 h ngày 24 tháng 11, ba nam sinh điều khiển xe đạp điện từ trong ngõ ra thì bất ngờ lao thẳng sang đường tông trúng một xe tải.
Vào thời điểm nói trên thì ba nam sinh điều khiển xe đạp điện từ trong ngõ ra, bất ngờ lao thẳng sang đường mà không chú ý quan sát.
Cùng lúc thì một chiếc xe tải lao tới với tốc độ cao khiến chiếc xe đạp điện tông trúng phần sườn của xe tải. Hậu quả là hai nam sinh bị gãy chân, người còn lại trầy xước nhẹ.
Vụ việc một lần nữa là lời cảnh báo các phương tiện dù đi trên đường chính hay đường nhánh cũng cần giảm tốc độ và quan sát thật kỹ các chiều đường, tránh va chạm đáng tiếc.
Theo báo cáo của Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, 11 tháng năm 2020, toàn quốc đã xảy ra gần 13.000 vụ tai nạn giao thông, làm thiệt mạng hơn 6.000 người.
Trong 11 tháng của năm 2020, tính từ ngày 15 tháng 12 năm 2019 đến 14 tháng 11 năm 2020, cả nước đã để xảy ra 12.985 vụ tai nạn giao thông, làm chết 6.048 người, bị thương 9.652 người.
So với 11 tháng của năm 2019, tai nạn giao thông giảm ở cả ba tiêu chí khi số vụ tai nạn giao thông giảm 2.900 vụ, tức là giảm 18.
Số người chết giảm 927 người, tức là giảm 13,2%. Số người bị thương giảm 2.492 người, giảm 20,5%. Trong đó đường bộ xảy ra 7.345 vụ, làm chết 5.932 người, bị thương 3.921 người.
Hiệp hội Vận tải hành khách công cộng thành phố Hà Nội vừa kiến nghị Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội và Sở Giao thông Vận tải thành phố ưu tiên triển khai 14 tuyến đường dành riêng cho xe buýt nhằm cải thiện điều kiện vận hành.
Nâng cao năng lực vận chuyển, góp phần thu hút hành khách sử dụng dịch vụ, từ đó giúp giảm phương tiện cá nhân và giảm ùn tắc giao thông.
Hiệp hội cũng kiến nghị tiếp tục báo cáo Quốc hội xem xét chỉnh sửa luật giao thông đường bộ theo hướng cho phép người lái xe khách trên 30 chỗ được lái xe đến hết tuổi nghỉ hưu theo luật lao động.
Ngoài ra, Hiệp hội cũng đề nghị cấp kinh phí cho các tuyến buýt đặt hàng quý từ một năm nay, đồng thời điều chỉnh sản lượng doanh thu để tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp sau đại dịch COVID-19.
Hiện nhiều doanh nghiệp kinh doanh vận tải hành khách bằng xe buýt trên địa bàn thủ đô vẫn chưa được thanh toán khoản trợ giá từ quý đầu năm.
ngoài ra hiệp hội cũng đề nghị cấp kinh phí cho các tuyến buýt trên địa bàn thủ đô vẫn chưa được thanh toán khoản trợ giá từ quý đầu năm

Đây là cây cầu duy nhất của Hà Nội có thời gian thi công lâu nhất 11 năm, ban đầu do Trung Quốc giúp xây dựng và sau đó Liên Xô tiếp quản, viện trợ, khôi phục lại thi công từ tháng 6 năm 1979.
Việc thi công cầu Thăng Long do Xí nghiệp Liên hợp cầu Thăng Long đảm nhiệm, gồm 4 xí nghiệp cầu, một xí nghiệp cơ giới.
Mô hình xí nghiệp liên hợp là một điều đặc biệt mới mẻ với nghề xây dựng cầu lúc bấy giờ.
Lực lượng kỹ sư công nhân lúc đầu có.
sau tăng lên tám người lực lượng kỹ sư công nhân lúc đầu có một sáu trăm linh người
300 người. Liên Xô đã giúp Việt Nam đào tạo thợ lặn sâu 50 mét, công nhân phun sơn, hàn tự động, kiểm tra hàn.
Trong suốt quá trình xây dựng, có sự tham gia của phía Liên Xô từ tháng 6 năm 1979 đến tháng 5 năm 1985, có tổng số 167 lượt chuyên gia sang làm việc.
Tất cả các công việc, kể cả các hạng mục phức tạp, đòi hỏi tay nghề và công nghệ cao, khi đó đều do công nhân Việt Nam thực hiện.
Các chuyên gia Liên Xô chủ yếu hướng dẫn, giám sát.
Trong quá trình xây dựng, phía Liên Xô cung cấp cho công trình cầu 49.000 tấn sắt thép các loại, 26.000 tấn dầm cầu thép, gần 60.000 tấn xi măng mác cao và nhiều máy móc thiết bị thi công như cần cẩu lắp ráp tải trọng lớn, hệ thống hàn tự động để hàn liên kết dầm thép, máy xúc, máy ủi, xe lu, cano, thiết bị thí nghiệm, kiểm định.
Công trình của cầu Thăng Long là một cái công trình nằm trong cái viện trợ thiết bị toàn bộ.
Cho nên đi theo với nó là có một cái nhà máy sản xuất dầm thép mà cho đến nay thì cái nhà máy đó trong 30 năm sau khi hoàn thành Thăng Long thì đã sản xuất rất nhiều dầm thép cho các cầu của chúng ta trong sử dụng trong 30 năm qua.
Nói rằng Liên Xô viện trợ chúng ta cái công trình cầu Thăng Long không phải chỉ cái cầu để cho hai đường xe lửa, 6 làn xe ô tô và chạy trên.
Vượt qua sông Hồng mà là còn những cái đi theo nó, đấy là rất quan trọng.
Đến nay, sau hơn 30 năm khai thác, để nâng cao tuổi thọ, đáp ứng giao thương đi lại, cầu Thăng Long đang được tiến hành sửa chữa khẩn trương, bảo đảm cuối năm 2020 sẽ hoàn thành đưa vào sử dụng.
Năm tháng qua đi, nhiều cây cầu mới khác được xây dựng trên địa bàn thủ đô vượt qua sông Hồng như Chương Dương, Vĩnh Tuy, Thanh Trì, Nhật Tân, đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Nhưng cây cầu Thăng Long vẫn mang một vẻ đẹp riêng và là chiếc cầu hữu nghị nối liền thủ đô với sân bay Nội Bài, cửa ngõ quan trọng đưa khách quốc tế đến Hà Nội và các tỉnh phía Bắc.
Quý vị khán giả thân mến, tiểu mục Ngày này năm xưa vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Chào ngày mới sáng nay của chúng tôi.